Nhịp sống hiện đại khiến các loại hình nghệ thuật dân gian luôn phải chật vật để tìm chỗ đứng trong lòng công chúng, đặc biệt là những người trẻ.
Chính vì vậy, sự ra đời của các câu lạc bộ nghệ thuật dân gian được xem như là một cánh cửa mở, tiếp thêm sức sống cho di sản của dân tộc.
Đây là buổi ra mắt của câu lạc bộ hát then Hương Rừng Hà Nội.
Dù mới chính thức thành lập cách đây vài ngày, nhưng từ gần 10 năm trước, các thành viên trong câu lạc bộ đã bắt đầu duy trì hoạt động thường xuyên.
Câu lạc bộ Hương Rừng chỉ là một trong số rất nhiều câu lạc bộ nghệ thuật dân gian khác đã được thành lập với hai điểm chung.
Đó là hầu hết thành viên đều là những người nghiệp dư nhưng có chung tình yêu và niềm say mê thực sự với nghệ thuật dân gian.
Bên cạnh đó, họ cũng mong muốn được kết nối với nhau, cùng chia sẻ tình yêu của mình với những người khác trong xã hội, đặc biệt là những người trẻ.
Câu lạc bộ của mình chính là làm cái hồn cốt mà làm cái chỗ dựa để cho con cháu và những cái lớp lớp này tiếp theo.
Và đây là cái chỗ gọi là để cho tụ hội lại cho những người yêu thích hát then đàn tính ở Hà Nội và ở các tỉnh bạn thỉnh thoảng đến cùng giao lưu.
Chỉ tính riêng nghệ thuật ca trù ở Hà Nội, số lượng câu lạc bộ ban đầu từ 9 vào năm 2009 đã tăng lên 14 vào năm 2015.
Đó là còn chưa kể đến các loại hình nghệ thuật khác như tuồng, trèo, quan họ, hát then ở các tỉnh thành giàu truyền thống văn hóa như Hưng Yên, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc.
Sự ra đời của các câu lạc bộ nghệ thuật dân gian phần lớn đều dựa trên tinh thần tự nguyện và nhu cầu của các thành viên.
Tuy nhiên, các hoạt động này lại được đánh giá cao nhờ tinh thần và những đóng góp đối với sự phát triển của các loại hình nghệ thuật dân gian tại nước ta.
Cái chủ trương của nhà nước là chúng ta cố gắng.
Thay đổi cái phương thức, cái nội dung hoạt động của các hội và làm sao cái xã hội hóa nữa.
Thì chính cái thành lập của cái câu lạc bộ này nó là một cái phần minh chứng cho việc đấy.
Và đặc biệt là từ cái sự hoạt động của cái câu lạc bộ này thì các thế hệ trẻ người ta ý thức được hơn.
Người ta ý thức được về cái bản sắc dân tộc của mình, ý thức được hơn và người ta sẽ cố gắng làm hơn.
Các loại hình nghệ thuật dân gian từ chỗ mai một đến nay đã có những dấu hiệu khởi sắc.
Một phần nhờ sự ra đời và duy trì hoạt động của các câu lạc bộ này.
Không chỉ vậy, đây còn được xem như một môi trường nuôi dưỡng và lan tỏa tình yêu với nghệ thuật dân gian trong cộng đồng.